Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh cho biết sẽ khởi tố thêm 3 đối tượng liên quan đến vụ cháy rừng tại huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy theo khoản 1 điều 313 Bộ Luật Hình sự.
Ba đối tượng gồm Nguyễn Văn Sửu, Cao Huy Trương và Lương Xuân Thịnh đều trú tại huyện Hương Sơn là thủ phạm gây ra vụ cháy rừng Khe Nhồng, xã Sơn Hồng, huyện Hương Sơn.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận vào sáng ngày 23 tháng 6, các đối tượng này đã vào rừng châm đuốc leo lên cây, hơ khói vào tổ ong để lấy mật, gây cháy rừng.
Vụ cháy đã làm thiệt hại khoảng 70 ha rừng trên địa bàn xã Sơn Hồng và ảnh hưởng đến 13 hộ dân.